Tại Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về việc quân đội tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã trao quyết định của Chủ tịch nước cho 7 sĩ quan Việt Nam chuẩn bị lên đường thực hiện nhiệm vụ tại các phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Tại buổi trao quyết định, Trung tá Lê Ngọc Sơn, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam vừa hoàn thành nhiệm vụ tại phái bộ MINUSCA, Cộng hòa Trung Phi, trở về nước, đã báo cáo kết quả nhiệm kỳ công tác. Hầu hết nước bạn đánh giá cao khả năng thích ứng cũng như trình độ chuyên môn của các sĩ quan Việt Nam.
Có một đặc trưng của chúng ta là rất khác với sĩ quan quốc tế. Sĩ quan quốc tế sau khi xong nhiệm vụ ở phái bộ thì về để thực hiện các cái nhiệm vụ của cá nhân.
Nhưng riêng sĩ quan Việt Nam sau khi xong nhiệm vụ của phái bộ thì chúng ta về vẫn tiếp tục là hỗ trợ cho người dân rất nhiều hoạt động.
Nếu mà so về tính chuyên nghiệp và cái khả năng hoàn thành nhiệm vụ tại phái bộ thì Việt Nam không thua kém nước nào và thậm chí là có nhiều điểm nổi trội.
Tôi cho rằng là chúng ta đi ra nước ngoài, đi công tác và đã thể hiện một cái tính ưu việt của người dân Việt Nam trước mắt bạn bè quốc tế.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đánh giá cao thành tích của các.
Sĩ quan Việt Nam đã hoàn thành nhiệm vụ trở về, trao quyết định lên đường làm nhiệm vụ cho 7 sĩ quan Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Thượng tướng nhấn mạnh, các sĩ quan Việt Nam cần phát huy tinh thần tự lực tự cường, linh hoạt sáng tạo trong thực hiện nhiệm vụ.
Đây là cái nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, được quân đội giao phó.
Và tôi với cương vị là một sĩ quan của Quân đội Nhân dân Việt Nam, một đảng viên.
Tôi luôn sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt các nhiệm vụ, bất cứ nhiệm vụ nào mà Đảng, Nhà nước và quân đội giao phó.
Đây là lần đầu tiên trong 4 năm kể từ khi thành lập Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Chúng ta cử một cái lượng lớn là tới 7 đồng chí trong tổng số 8 đồng chí ở cả hai phái bộ.
Đây cũng là một cái điều kiện để cho Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam vượt qua một cái thử thách lớn.
Đó là phải chuẩn bị con người cả về kiến thức, cả về mặt tâm lý, tư tưởng.
Cả về năng lực ngoại ngữ và đặc biệt là đáp ứng với mọi cái yêu cầu mà theo cái chuẩn Liên Hợp Quốc đòi hỏi đối với một sĩ quan.